Thưa quý vị, chiều nay tại nhà Quốc hội, tại phiên họp thứ 33.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo quyết toán ngân sách nhà nước năm 2022.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá cao nỗ lực của chính phủ trong điều kiện tình hình kinh tế chính trị thế giới.
Và trong nước còn nhiều khó khăn, nhưng thu ngân sách vượt cao so với dự toán, vượt.
Tỷ trọng thu nội địa đạt 79,5 tổng số thu ngân sách nhà nước.
Bộ chi ngân sách nhà nước thấp hơn dự toán Quốc hội giao, nợ công trong giới hạn cho phép.
Kỷ luật thu chi ngân sách từng bước được cải thiện.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy còn nhiều bất cập trong quản lý điều hành sử dụng ngân sách kéo dài nhiều năm chưa được khắc phục.
Chính phủ cần có giải pháp quyết liệt để xử lý như lập, gửi báo cáo quyết toán chậm.
Một số địa phương phê chuẩn quyết toán chậm, chưa điều chỉnh theo số liệu của kiểm toán nhà nước.
Ước thực hiện thu chi và lập dự toán không sát kéo dài nhiều năm.
Ảnh hưởng đến quản lý điều hành ngân sách nhà nước, giải ngân vốn đầu tư công vốn của các chương trình mục tiêu quốc gia còn chậm.
Còn tình trạng sử dụng sai mục đích nguồn kinh phí, còn những khoản tạm ứng quá hạn, ứng trước dự toán chưa thu hồi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ đề xuất các giải pháp cụ thể, thiết thực.
Để tăng cường kỷ luật kỷ cương tài chính ngân sách, nâng cao hiệu lực hiệu quả quyết toán ngân sách nhà nước.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí trình Quốc hội về việc phê chuẩn văn kiện gia nhập CPTPP của Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.